Trong những ngày này, không khí Tết Nguyên đán đã bao trùm nhiều quốc gia châu Á, trong đó có Việt Nam.
Tết Nguyên đán là ngày lễ quan trọng nhất của người Việt Nam.
Đây không chỉ là thời khắc đánh dấu một năm mới bắt đầu mà còn là dịp để mọi người đoàn viên sum họp bên gia đình.
Khi không khí mùa xuân, không khí ngày Tết đang lan tỏa khắp nơi trên mọi miền Tổ quốc.
Khi mà mỗi người dân Việt Nam đang háo hức chuẩn bị cho một ngày Tết sum vầy.
Thì những du khách quốc tế đến Việt Nam vào dịp này cũng đang hòa mình vào không khí ấy.
Để trải nghiệm và hiểu hơn về văn hóa đón năm mới của người dân nơi đây.
Đã nhiều năm nay, cứ vào dịp Tết Nguyên đán, anh Olivier Odelessan lại cùng gia đình về Việt Nam.
Từng sống và làm việc tại Việt Nam trong 6 năm, nên đối với anh, văn hóa của đất nước này đã trở nên rất gần gũi.
Đặc biệt là không khí đầm ấm.

Tất cả mọi người gặp nhau, chia sẻ với nhau, ăn bánh chưng, ăn rất là nhiều món đặc sản của Việt Nam.
Uống rượu với nhau thì thật là vui.
Muốn quay trở lại Việt Nam vào dịp Tết Nguyên đán là mong muốn không chỉ của anh Olivier Odolesan.
Mà còn của nhiều du khách khi đến Việt Nam trong những ngày này.
Với họ, được tìm hiểu và cảm nhận một cách thực sự về hương vị Tết của người Việt Nam.
Cũng như sự thân thiện và hiếu khách của con người nơi đây là một trải nghiệm khó quên.
Tôi chưa bao giờ đón một cái Tết Nguyên đán thực sự ở Việt Nam mà chỉ ở bên Pháp thôi.
Điều mà tôi thích là sự chuẩn bị rất chu đáo, nhất là về bữa ăn.
De la nourriture évidemment, hein, très variée, très, très complète. Trong bữa ăn có nhiều món ăn đa dạng, được trang trí rất cầu kỳ, có nhiều cái hay, cái lạ trong món ăn.
Thật may mắn khi lần này đến Việt Nam, tôi đã thấy và cảm nhận được về Tết cổ truyền của các bạn một cách thực sự.
Mọi người cũng rất thân thiện, tôi rất thích và sẽ trở lại vào dịp Tết năm sau.
Tìm hiểu các hoạt động văn hóa Tết và tham gia các trò chơi dân gian của người Việt Nam.
Nhiều du khách quốc tế cũng cảm nhận những nét khác biệt và những nét tương đồng trong văn hóa đón năm mới của Việt Nam và của đất nước mình.
Cách đón Tết của Việt Nam thì tôi thấy giống một sự kiện rất lớn trong năm của chúng tôi là lễ Giáng sinh.
Vì trong ngày này chúng tôi cũng thường hướng về gia đình, người thân để cùng đoàn tụ hoặc cùng thưởng thức một bữa ăn để chào đón năm mới.
Cách đón năm mới của Việt Nam và Pháp có sự khác nhau.
C'est plus les jeunes qui font la fête ensemble, hein. Khác nhau ở chỗ bên Pháp thì Tết là ngày mà thanh niên đi chơi và tụ tập với nhau.
Còn ở Việt Nam thì chủ yếu là về gia đình, cùng sum họp, quây quần bên nhau.
Mỗi quốc gia đều có những nét văn hóa riêng, một cách đón năm mới.
Tôn giáo nào thì mong muốn được sum họp bên gia đình, người thân, cùng quây quần bên nhau, cùng chờ đón và cầu chúc một năm mới với những điều tốt đẹp hơn.
Luôn là mong muốn của tất cả mọi người trên thế giới.
Có lẽ vì thế mà văn hóa đón Tết âm lịch của người Việt Nam đang dần trở nên quen thuộc và gần gũi với bạn bè quốc tế.